Bộ Giao thông Vận tải cam kết bảo đảm hoàn thành việc thu phí không dừng trên toàn quốc cả hai giai đoạn vào cuối năm nay theo đúng tinh thần chỉ thị của Chính phủ.
Hiện tất cả khó khăn vướng mắc đã cơ bản được giải quyết. Dự kiến dự án khi hoàn thành sẽ kết nối liên thông trên toàn quốc.
Người dân có thể thanh toán qua trạm thu phí không dừng bằng các loại ví điện tử của nhiều ngân hàng mà không cần phải mở thêm tài khoản riêng.
Hiện dự án thu phí không dừng đang triển khai giai đoạn 2 với 33 trạm thu phí.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là phải hoàn thành dự án theo chỉ đạo của Thủ tướng, nên Tổng cục Đường bộ yêu cầu phải bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Ít nhất trong tháng 11 này phải lắp đặt 2 phần 3 số trạm và đến giữa tháng 12 sẽ hoàn tất toàn bộ.
Về cái thiết bị nhà đầu tư cũng đã nhập đầy đủ và tiến độ lắp đặt thì giá lồng môn tại hiện trường hiện nay cũng đang triển khai đảm bảo đồng bộ.
thì các cái thiết bị như camera máy đọc
Các cái thiết bị như camera, máy đọc.
Rồi các cái barrier và.
Ở đây như trạm thu phí này là cái giá Long Môn.
Thì những hạng mục lớn nhà đầu tư đã triển khai.
Và theo tôi đánh giá thì là không có vướng mắc gì để mà dẫn đến cái dự án này chậm tiến độ.
Tuy nhiên, một vấn đề được nhiều chủ phương tiện băn khoăn đó là việc kết nối liên thông giữa hai loại thẻ của hai đơn vị lắp đặt khác nhau như thế nào.
Liệu có gây phiền hà cho lái xe khi đã dán thẻ trước đó?
Dự kiến là đến 20 tháng 11 này.
Sẽ hoàn thành cái việc kết nối.
Xe ô tô dán thẻ có thể hoàn toàn đi qua hai hệ thống mà không gặp trục trặc hay không gặp vướng mắc gì.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết sẽ kết nối đồng bộ, bảo đảm cho các chủ phương tiện dán thẻ và đi được tất cả các trạm trên toàn quốc.
Ngày 20 tháng 11 sẽ tiến hành kết nối thử nghiệm giữa hai nhà đầu tư lắp đặt thu phí không dừng.
Và tiền cũng được liên thông, trả tiền qua các tài khoản ngân hàng.
Tiền nó sẽ.
Kết nối giữa cái tiền chạy theo không dừng, thẻ không dừng với các ngân hàng.
Sẽ được hoàn thiện.
Và như thế là rất thuận tiện.
Tức là tiền của người dân, tức là khi đi qua dùng cho không dừng.
Nhưng mà khi chúng ta không dùng cái tiền đó vào đó thì có thể vẫn rút ra để đi mua bán hàng hóa, giao dịch bình thường.
Hy vọng với cam kết của Bộ Giao thông Vận tải, dự án thu phí không dừng sẽ kết thúc vào cuối năm nay theo đúng tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Điều này sẽ góp phần bảo đảm tính minh bạch, công khai trong.